Thưa quý vị, vừa qua Công an tp Hà Nội đã phát hiện tới 78 hồ sơ bệnh án tâm thần bị làm giả.
Trong đó có hơn 40 hồ sơ là của những kẻ giang hồ và một kẻ khi bị điều tra đã khai ra con số 85 triệu đồng.
Theo khai nhận thì đây là số tiền mà kẻ này đã chi trả để mua bệnh án tâm thần từ hai cán bộ bệnh viện.
Nhằm thoát tội, gây khó khăn cho công tác điều tra và xét xử.
Không chỉ vi phạm về mặt đạo đức mà hành vi làm bệnh án tâm thần giả cho đối tượng phạm tội.
Nhằm trốn tránh pháp luật còn gây ra rất nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Phóng viên thời sự của Truyền hình Nhân dân đã có trao đổi với một số đại diện của các ngành.
Để làm rõ hơn về câu chuyện hồ sơ bệnh án tâm thần.
Theo thông tin của cơ quan công an, tháng 6 năm 2018, một đối tượng cầm đầu vụ án cố ý gây thương tích.
Có tính chất băng nhóm thanh toán lẫn nhau.
Đối tượng này đã xuất trình bệnh án tâm thần.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an kết luận bệnh án tâm thần do tên này xuất trình là giả.
Y khai nhận đã bỏ ra 85 triệu đồng để có hồ sơ bệnh án với kết luận bị tâm thần phân liệt thể hoang tưởng.
Trên thực tế có không ít vụ việc mà các đối tượng phạm tội đã được giảm hoặc miễn trách nhiệm thi hành án.
Vì lý do bị tâm thần.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, không phải luật pháp không nghiêm nhưng luật pháp Việt Nam hiện nay.
Vẫn theo chủ trương nhân đạo, bởi người tâm thần vốn lẽ được xem là không thể nhận thức được hành vi của mình.
Phải chăng nhận thấy giá trị của bộ hồ sơ bệnh án tâm thần nên những đối tượng kia đã lợi dụng điều này?
Mà cố tình tạo một vỏ bọc nhằm trốn tránh pháp luật.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự thì đối với cái người có cái thực hiện hành vi phạm tội mà khi bị mắc bệnh.
Hạn chế mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi thì được miễn trách nhiệm hình sự. Có cái trường hợp.
Là không tử hình đối với những người mắc bệnh về tâm thần, đấy là chính sách nhân đạo.
Thứ ba nữa là cái thời gian mà áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh, ví dụ 1 năm, 2 năm, 3 năm và nhiều hơn nữa, thì cái thời gian đấy được trừ vào cái thời gian chấp hành hình phạt sau này khi tòa án xét xử. Thực ra cái này là cái cơ bản là do con người, con người, có thể cá nhân, cơ bản là chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mỗi người đều có rồi. Phải.

thứ ba nữa là cái thời gian mà áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh ví dụ một năm hai năm ba năm và nhiều hơn nữa thì cái thời gian chấp hành hình phạt sau này khi tòa án xét xử

Giám định thì cũng tùy thuộc vào từng giai đoạn bệnh mà anh có được miễn hoặc là miễn giảm hoặc là không được miễn.
Không phải bệnh nào cũng miễn, không phải giai đoạn cũng bệnh đó mà anh được miễn.
Dù không mang tính quyết định nhưng 85 triệu một bộ hồ sơ tâm thần giả kéo theo biết bao hệ lụy xã hội.
Và hiện tại là cả niềm tin của người dân vào những con người mang sứ mệnh nhân đạo.